Sau một thời gian triển khai, VNPT đã chính thức thử nghiệm thành công mạng Vinaphone 5G.
Tại hai thành phố được Bộ Thông tin và Truyền thông cấp phép là thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết quả thử nghiệm, tốc độ truy cập mạng Vinaphone 5G đạt hơn 2,2 GB.
Nhanh gấp 10 lần so với mạng 4G và có độ trễ gần như bằng không.
Để đạt được kết quả vượt trội trong thử nghiệm 5G, VNPT đã hợp tác với các nhà sản xuất thiết bị 5G hàng đầu thế giới.
Để kích hoạt các tính năng tiên tiến nhất, tối ưu hóa cấu trúc mạng lưới cho mạng 5G Vinaphone.
Tốc độ vượt trội này của mạng 5G Vinaphone đã được ứng dụng thử nghiệm trong các dịch vụ yêu cầu tốc độ dịch vụ băng rộng cao.
Các dịch vụ đòi hỏi độ trễ dịch vụ thấp như các ứng dụng tương tác thực tế ảo.
Trò chơi trực tuyến sử dụng băng thông siêu tốc độ Cloud Game, đem lại trải nghiệm cao nhất cho người dùng.
Đặc biệt, mạng Vinaphone 5G thử nghiệm được thực hiện tích hợp vào hệ thống mạng vô tuyến.
Truyền dẫn và mạng lõi hiện hữu của Vinaphone. Do vậy, ngoài việc thử nghiệm tốc độ của mạng Vinaphone 5G, VNPT còn thành công trong việc làm chủ kỹ thuật và công nghệ 5G phục vụ thương mại.